Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với 4 bị can liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Từ Sơn giai đoạn 2012-2015 theo điều 219 Bộ luật hình sự 2015.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cụ thể, 4 bị can gồm Nguyễn Văn Quỹ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, nay là thành phố Từ Sơn.
Trước khi bị bắt, Quỹ là chánh văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Xuân Thanh, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hải, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh, hiện đã nghỉ hưu theo chế độ.
Mầu Quang Thắng, nguyên Phó Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ án này, ngày 22 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Sơn, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh trước đó cũng đã khởi tố bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Và Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn do có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể không nguyên vẹn của một người phụ nữ tại trung cư Tinh Thành Quốc tế, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Cơ quan chức năng xác định trên người nạn nhân có nhiều vết đâm.
Hiện đối tượng tình nghi gây ra vụ việc đang được khoanh vùng.
Để xác minh làm rõ.
Theo công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, nạn nhân bị sát hại là một người phụ nữ 54 tuổi, trú tại quận Lê Trân, Hải Phòng.
Thi thể nạn nhân được con gái phát hiện ở quán ăn của gia đình tại trung cư Tinh Thành Quốc tế.
Thuộc khu đô thị Cựu Viên, đường Lê Duẩn, phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng trong tình trạng không nguyên vẹn.
Khám nghiệm tử thi, lực lượng chức năng xác định trên người nạn nhân có nhiều vết đâm.
Kết hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường và lời khai của con gái nạn nhân, lực lượng chức năng bước đầu xác định được nghi phạm.
Hiện cơ quan công an đang nỗ lực điều tra vụ việc.
Đăng tải thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Một đối tượng chú huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn vừa bị xử phạt vi phạm hành chính mức 5 triệu đồng.
Trước đó, ngày 30 tháng 6 năm 2022, người này đã dùng tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Bình luận trên bài viết của một fanpage có nội dung sai sự thật, xúc phạm uy tín của lực lượng giao thông.
Tại cơ quan công an, người này cho biết do sử dụng Facebook trong lúc say rượu.
Và nghe thông tin sai lệch từ một số người khác về lực lượng cảnh sát giao thông nên đã đăng tải bình luận.
Quá trình làm việc, chủ Facebook đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật.
Có thái độ hợp tác, thừa nhận hành vi vi phạm, gỡ bình luận và cam kết không tái phạm.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng công an và các phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo.
Về việc các đối tượng xấu lừa đảo đưa người đi lao động việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Để rồi tiền mất, người lao động thì lại bị bóc lột, đánh đập.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn bị mắc bẫy lừa. Phản ánh sau đây tại tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng Trương Công Duy, trú tại xã Quế Châu, Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác.
Xuất cảnh trái phép. Đã có nhiều nạn nhân sập bẫy của đối tượng Duy.
Kết quả điều tra xác định, đầu tháng 4 năm 2022, Trương Công Duy đã tìm cách rủ dê.
Hai thanh niên cùng địa phương sang Campuchia làm việc cho công ty của một người tên Nguyễn Thị Hiền.
Hiện cư trú tại Campuchia với mức lương 20 triệu đồng một tháng.
Sau khi được hai thanh niên đồng ý, Duy đã tổ chức đưa trái phép hai người này qua Campuchia.
Duy được trả số tiền công là 10 triệu đồng. Sau chuyến đầu chót lọt, Duy đã đưa thêm 5 người khác.
Sang Campuchia cũng với phương thức trên. Chị em có nói là bên này đang thiếu người, công ty đang thiếu người, thì nếu như các bạn nhân viên ở đây đang ở hiện tại, ai mà giới thiệu, ví dụ những bạn bè gì nào đang ở Việt Nam mà đang rảnh, đang thất nghiệp thì giới thiệu qua để làm. Thì sau đó là có 5 người cũng đồng ý thống nhất. Khi mà
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hơn 10 vụ lừa người đưa sang Campuchia làm việc.
Người lao động khi đưa sang Campuchia bị bóc lột sức lao động và buộc trả số lượng lớn tiền chuộc.
Mới được thả về. Đây là thực trạng đáng báo động về nạn lừa đảo đưa người sang Campuchia làm việc.

đintegrity và sống đẹp của nhà
trong khi đó duy đề ở campuchia nấn lụn dụng một loại đồ mà duy đã xảy ra
trong khi đó duy đề ở campuchia nấn lụn chục đồ dst bắt đầu xây dựng một loại ngũ đi chảy hcakes
Cũng qua đây, cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn hứa hẹn công việc có thu nhập cao.
Thực tế, đây là thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Vì vậy, người dân cần phòng tránh không mắc bẫy lừa đảo của bọn tội phạm.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tháng 7 tính từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 14 tháng 7.
Toàn quốc xảy ra 833 vụ tai nạn giao thông, làm 471 người thiệt mạng và 566 người bị thương.
So với cùng kỳ năm ngoái tăng 37 vụ, 4,65%, tăng 33 người chết, 7,53%, tăng 54 người bị thương, 10,55%.
Trong số này, đường bộ xảy ra 812 vụ, làm chết 456 người, bị thương 562 người.
So với cùng kỳ năm trước tăng 29 vụ, tăng 28 người chết, 53 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 19 vụ, làm chết 15 người, bị thương 4 người.
so với cùng kỳ năm ngoái tăng mười vụ tăng hai mươi tám người bị thương năm mươi ba người
Người chết và tăng một người bị thương.
Đường thủy và hàng hải mỗi lĩnh vực xảy ra một vụ và không có người chết hay người bị thương.
Tính chung trong 7 tháng năm 2022, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 7 năm 2022.
Toàn quốc xảy ra 6.536 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.785 người và bị thương 4.256 người.
Thời gian qua trên tuyến quốc lộ 1A.
Tình trạng các xe ô tô chở quá tải trọng, thành thùng xe cơi nới quá kích thước quy định vẫn diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Trước tình hình đó, bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa đã mạnh tay xử lý đối với các trường hợp vi phạm.
Xe tải biển kiểm soát 77C 74468 có khối lượng cho phép là 15,9 tấn.
Tuy nhiên qua cân tải trọng, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Phát hiện chiếc xe có tải trọng lên đến 28,6 tấn, quá tải trọng cho phép.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử phạt chủ phương tiện, đồng thời yêu cầu tài xế hạ tải mới cho phương tiện tiếp tục lưu thông.

Giao thông cũng đã lập biên bản xử phạt đối với chủ phương tiện. Dầu mỡ đồ tăng cao, cước thì thấp, mà mình chạy kiếm thêm thu nhập thêm ít tấn nữa có tiền bù tiền cho khỏi lỗ tiền xe vậy. Giờ cũng đâu có muốn chở quá tải đâu. Giờ chở đủ tải thì lại lỗ tiền dầu, lại cước thì không đủ chi phí. Dạ, thì mình biết, mình vẫn biết mình là vi phạm, nhưng giờ kinh tế nó vậy thì chấp nhận chở thêm ít tấn này. Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông.
tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử phạt chủ phương tiện đồng thời yêu cầu tài xế hạ tải mới cho phương tiện tiếp tục lưu thông
tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử phạt chủ phương tiện đồng thời yêu cầu tài xế hạ tải mới cho phương tiện tiếp tục lưu thông
Bên cạnh việc đẩy mạnh kiểm tra xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường công tác tuyên truyền, đồng thời tổ chức cho các doanh nghiệp, hộ kinh doanh cá thể ký cam kết không vi phạm chở hàng quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe, qua đó góp phần nâng cao ý thức của các đơn vị, doanh nghiệp, đặc biệt là các tài xế, từng bước hạn chế tình trạng chở quá khổ quá tải, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.